Công an thị xã Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang vừa bắt quả tang hai đối tượng tàng trữ trái phép chất ma túy trên địa bàn.
Tại khu vực Bình Thạnh B, phường Bình Thạnh, thị xã Long Mỹ, lực lượng công an bắt quả tang đối tượng Nguyễn Xuân Khánh.
Chú huyện Long Mỹ có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm một bịch ni lông hàn kín bên trong có chứa trên 0,52 gam methamphetamine.
Cùng ngày, lực lượng công an tiếp tục bắt quả tang đối tượng Trần Quốc Danh trú tại phường Vĩnh Tường.
Đang cất giấu 0,15 gam ma túy trong mũ lưỡi chai.
Khánh và Danh khai nhận số ma túy trên hai đối tượng mua về để sử dụng.